Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Về tình hình sắp xếp đổi mới công ty nông lâm nghiệp và hoạt động của tập đoàn sau cổ phần hóa.
Tập đoàn công nghiệp cao su có 22 công ty nông nghiệp.
Năm 2016 đã hoàn thành cổ phần hóa độc lập hai công ty cao su, thực hiện đề án tái cơ cấu đổi mới, sắp xếp doanh nghiệp.
Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã hoàn thành công tác cổ phần hóa và chính thức hoạt động theo mô hình công ty cổ phần từ tháng 6 năm 2018.
Qua gần một năm tái cơ cấu, hoạt động của tập đoàn đã đi vào ổn định và hiệu quả.
Đánh giá cao nỗ lực tái cơ cấu của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu.
Tập đoàn tiếp tục đổi mới sản xuất kinh doanh, tập trung đầu tư vào các ngành nghề, sản phẩm có lợi thế và giá trị gia tăng cao.
Đồng thời quyết liệt hơn trong việc đổi mới sắp xếp nông lâm trường, đặc biệt là phải có phương án kiểm soát, quản lý và sử dụng đất đai hợp lý hiệu quả.